Xác định xuất khẩu lao động vừa giải quyết việc làm, vừa nâng cao thu nhập cho nhân dân, góp phần giảm nghèo nhanh, bền vững và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Xã Cẩm Điền, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương đã triển khai thực hiện nhiều giải pháp tạo điều kiện để người lao động tích cực tham gia xuất khẩu lao động.
Trước đây gia đình bà Nguyễn Thị Sự thuộc diện khó khăn ở xã Cẩm Điền.
Kinh tế gia đình chỉ trông vào vài sào ruộng, vợ chồng bà lại phải gồng mình nuôi hai con ăn học.
Nhưng hiện tại cuộc sống của gia đình bà đã khác nhờ nguồn tiền từ chồng và hai người con trai đi xuất khẩu lao động ở Hàn Quốc gửi về.
Có vốn, bà mạnh dạn đấu thầu hơn 2 mẫu ao để nuôi thả cá, mỗi năm cũng giúp bà thu về hơn 400 triệu đồng. Trước đây thì gia đình nhà tôi thì tôi đều ốm đau bệnh tật quanh năm. Thế là nó.
Kinh tế nó cũng gặp rất là nhiều khó khăn. Bảo là thôi bây giờ thì nó cũng phải đi để một người phải hy sinh để đi để làm kinh tế gia đình thì là ông chồng thì tôi đi trước. Thế xong rồi thì lần lượt thì các cháu lại đi tiếp.
Nói chung là nó cũng cải thiện rất là nhiều.
Hơn nữa thì ở nhà tôi làm trang trại này thì nó cũng có kinh tế.
Cùng với chỉ đạo giải quyết việc làm tại chỗ, xã Cẩm Điền đã tăng cường công tác tuyên truyền, giới thiệu để người lao động đi làm việc trong nước và nước ngoài.
Đặc biệt tập trung vận động, tư vấn cho số lao động trẻ nhàn rỗi đăng ký đi xuất khẩu lao động.
Số lượng người đi xuất khẩu lao động đã tăng lên khoảng 50 người mỗi năm.
Toàn xã hiện có hơn 500 người đang làm việc ở nước ngoài.
Nhờ xuất khẩu lao động mà tỷ lệ hộ nghèo giảm và thu nhập bình quân đầu người tăng.
Trong cái mục tiêu xây dựng quốc gia, xây dựng nông thôn mới thì Cẩm Điền là một những xã là điển hình trong huyện Cẩm Giàng đã rất là.
Nhân dân rất là năng động đi xuất khẩu lao động.
Hàng năm là tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 0,5 đến 0,6% cái thu nhập bình quân đầu người năm 2018.
Toàn xã Cẩm Điền là bình quân là thu nhập đầu người là 45 triệu trên một đầu người.
Chúng tôi phấn đấu năm 2019 đến 2020 là thu nhập bình quân là của đầu người là trên 55 triệu đồng trên một người một năm.
Xuất khẩu lao động.
Không chỉ giúp lao động nông thôn tại xã Cẩm Điền có cơ hội việc làm, tăng thu nhập, phát triển kinh tế xã hội ở địa phương và giảm nghèo, mà còn là hướng đi giúp nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, rèn luyện kỹ năng và tác phong lao động công nghiệp.